Việc cần làm tiếp theo là phải đơn giản hóa thủ tục hành chính trong lĩnh vực đầu tư vốn đang rất rườm rà, chậm chạp.
Bởi đây đang là một nút thắt làm nản lòng không ít nhà đầu tư cả trong nước lẫn nước ngoài.
Việc này có thể làm ngay được, không tốn kém tiền bạc, mà chỉ cần có đủ sự quyết tâm, thống nhất ý chí từ trung ương cho đến các bộ, ngành địa phương.
Nhiều nhà đầu tư người ta tính toán bài toán chi phí không chỉ là ưu đãi về thuế, về đất đai rẻ, về lao động rẻ.
Mà chỉ cần một ách tắc trong việc một container hàng xuất khẩu hay việc một trễ nải trong việc giải quyết thủ tục hành chính.
Có thể khiến họ thiệt hại rất lớn, mà cái thiệt hại này có thể lớn hơn nhiều so với những ưu đãi hay những giá rẻ của đất đai, của lao động.
Chính vì vậy mà cái thủ tục hành chính chuyên nghiệp, tin cậy và thuận lợi.
Thì theo chúng tôi cũng là một cái đích đến mà hệ thống các cơ quan nhà nước hiện nay cần phải hướng tới.
Đi cùng với đó, cần ban hành các chính sách ưu đãi cụ thể và đủ sức hấp dẫn các nhà đầu tư.
Để bù đắp phần nào chi phí dịch chuyển hay mở rộng sản xuất sang Việt Nam.
Mình hy vọng là chính phủ cũng đang có những cái chương trình tương tự như thế, sẽ có những cái khu vực để mà ưu đãi đầu tư.
Còn nếu không có ấy, thì hoàn toàn là phụ thuộc vào nhà đầu tư.
Chọn chỗ nào mà ông ấy phù hợp nhất.
Bàn tay của thị trường thì sẽ rất khó cho Việt Nam.
Nếu thực hiện tốt những phần việc nói trên thì chúng ta không chỉ đón bắt được cơ hội trước mắt.
Mà còn chuẩn bị nền tảng khá vững chắc để tạo ra sự đột phá mạnh mẽ.
Về thu hút, hợp tác đầu tư nước ngoài trong tương lai gần.